Trên địa bàn Quảng Trị, diễn biến dịch sốt xuất huyết cũng đang có xu hướng tăng nhanh và bùng phát trên diện rộng.
Trước tình hình trên, ngành y tế tỉnh Quảng Trị đang tập trung triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm hạn chế sự lây lan và bùng phát của dịch bệnh sốt xuất huyết tại các khu dân cư và trong từng hộ gia đình.
Tính từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã ghi nhận 80 ổ dịch với hơn 400 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Trong khi năm 2015 chỉ có 155 trường hợp.
Hiện nay tỉnh Quảng Trị đang mùa mưa và rét là điều kiện thích hợp để virus gây bệnh sốt xuất huyết phát triển và lây lan trên diện rộng. Thì chứ bản thân tôi cũng là cùng với các là anh chị trong đó.
Triển khai để phun thuốc cho mỗi gia đình để khỏi là sốt xuất huyết. Trước tình hình đó, ngành y tế Quảng Trị đã đẩy mạnh việc tuyên truyền phổ biến các biện pháp phòng chống sốt xuất huyết cho người dân.
Tiến hành phun hóa chất tập trung, ra quân dọn vệ sinh môi trường, tiêu diệt bọ gậy.
Đặc biệt đối với hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tập trung tẩm màn bằng hóa chất cho bà con đồng bào dân tộc.
Cũng như tuyên truyền để bà con hiểu được tầm quan trọng của việc mắc màn khi đi ngủ, tránh mắc và lây lan các dịch bệnh. Trung tâm Y tế Đông Hà đã chủ động xây dựng kế hoạch phòng chống sốt xuất huyết, rồi tham mưu cho thành phố tổ chức hội nghị triển khai đến các ban ngành đoàn thể, tổ chức truyền thông trên các phương tiện thông tin đại chúng khi có ca bệnh xảy ra theo cái.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các sở ban ngành huy động cộng đồng tham gia phòng chống dịch.
Khoanh vùng phun thuốc diệt trừ mầm bệnh, kịp thời cấp cứu điều trị và chăm sóc bệnh nhân không để xảy ra trường hợp tử vong, ngăn chặn dịch lây lan trên diện rộng.